Thưa quý vị, ngày 9 tháng 11 là ngày pháp luật Việt Nam.
Tối ngày 6 tháng 11 tại Hà Nội, lễ hưởng ứng Ngày Pháp luật Việt Nam năm 2022 được tổ chức.
Nhằm tôn vinh hiến pháp, pháp luật, giáo dục, ý thức thượng tôn hiến pháp, pháp luật cho mọi người dân.
Góp phần xây dựng lối sống và làm việc theo hiến pháp pháp luật của mỗi người dân.
Buổi lễ có sự tham dự và phát biểu chỉ đạo của đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ cùng nhiều thành viên Bộ Chính trị, thành viên Chính phủ.
Ngày Pháp luật Việt Nam được tổ chức nhằm tôn vinh hiến pháp, pháp luật, giáo dục ý thức thượng tôn hiến pháp.
Pháp luật cho mọi người, góp phần xây dựng lối sống làm việc theo hiến pháp là pháp luật.
Tạo dựng thói quen tự giác thực hiện, ứng xử theo pháp luật và nâng cao nhận thức pháp luật của mỗi người dân.
Qua đó xây dựng văn hóa pháp lý trong toàn xã hội.
Thông qua Ngày Pháp luật Việt Nam là dịp để đánh giá những kết quả đạt được.
Những tồn tại hạn chế trong công tác xây dựng pháp luật, tổ chức thi hành pháp luật, phổ biến giáo dục pháp luật.
Định hướng triển khai trong thời gian tới, tôn vinh khen thưởng những tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc.
Năm 2022 là năm thứ 10 cả nước thực hiện hưởng ứng Ngày Pháp luật Việt Nam nhằm khẳng định.
Làm sâu sắc thêm mục đích, ý nghĩa của Ngày Pháp luật Việt Nam và vai trò của pháp luật đối với đời sống xã hội.
Đây là hoạt động điểm nhấn quan trọng trong chuỗi các sự kiện hưởng ứng Ngày Pháp luật Việt Nam năm 2022 trên phạm vi cả nước. Chuyển sang các tin tức về tình hình an ninh trật tự. Thưa quý vị, một đường dây mua bán vận chuyển ma túy xuyên quốc gia từ
Việt Nam qua địa bàn Hà Tĩnh vừa bị lực lượng bộ đội biên phòng phối hợp.
Công an Hà Tĩnh triệt phá, bắt giữ hai đối tượng, thu 60.000 viên ma túy tổng hợp hồng phiến, 3 kg ketamin. Sáng ngày 2 tháng 11, trên tuyến quốc lộ 8A thuộc địa phận xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn.
Lực lượng chức năng tiến hành mật phục bắt giữ đối tượng Phạm Quang Huy và Hoàng Thị Khánh Ly.
Cùng chú tỉnh Hà Nam về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng phối hợp đã thu giữ 60.000 viên ma túy tổng hợp hồng phiến.
Ba kg ketamin, một xe máy và hai điện thoại di động.
Hai đối tượng khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên cho một người đàn ông tại Hà Nội với giá 150 triệu đồng.
Hiện chuyên án đang được các lực lượng hoàn chỉnh hồ sơ thủ tục xử lý theo quy định của pháp luật.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt khoảng 1,3 tỷ đồng trong quá trình làm thủ tục.
Để cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, một cán bộ địa chính tại xã Lộc Thành, huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng khởi tố bắt tạm giam.
Theo kết quả điều tra ban đầu, trong thời gian làm công chức địa chính.
Tại Ủy ban nhân dân xã Lộc Thành, quá trình làm thủ tục cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Cho hai hộ dân Nông Thị Thu Huyền sinh năm 1980 với vai trò là công chức địa chính xã.
Đã có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt 1,3 tỷ đồng.
Cơ quan chức năng cũng đã thi hành lệnh bắt tạm giam Trần Văn Định, sinh năm một nghìn chín trăm.
Ngụ tại xã Lộc Thành, huyện Bảo Lâm để làm rõ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bị can Định được xác định có vai trò đồng phạm liên quan trong vụ án này.
Cơ quan chức năng huyện Bảo Lâm cũng đã tiến hành khám xét nơi làm việc và nhà riêng của bị cáo Huyền.
Và Định để thu thập các tài liệu chứng cứ phục vụ công tác điều tra làm rõ vụ việc.
Tự xưng là cán bộ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tiền Giang để thực hiện hành vi lừa đảo.
Đối tượng Nguyễn Văn Chiến sinh năm 1997, trú xã Nghị Quý, thị xã Cai Lậy.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự phối hợp công an.
Thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang xử lý.
Tại cơ quan công an, Chiến khai nhận vào khoảng đầu tháng 10 năm nay.
Chiến liên hệ với số đối tượng thường đánh bạc trên địa bàn huyện Cái Bè, huyện Cai Lậy.
Thị xã Cai Lậy và tự xưng là cán bộ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tiền Giang.
Chiến gợi ý các đối tượng phải mời Chiến ăn nhậu sau khi tổ chức đánh bạc.
Có hai đối tượng tại huyện Cai Lậy và thị xã Cai Lậy đã dẫn Chiến đi nhậu vài lần.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tiền Giang đã tạm giữ tang vật là một xe mô tô và hai điện thoại di động.
Đồng thời tiến hành làm việc với các đối tượng có liên quan.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Hai đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Mỹ, tỉnh Bình Định khởi tố bắt tạm giam.
Để điều tra về hành vi gây dối trật tự nơi công cộng.
Theo kết quả điều tra, do có mâu thuẫn với nhau từ trước.
Nên Huỳnh Ngọc Đại cùng 11 đối tượng khác đã chuẩn bị các loại hung khí tự chế đi tìm Trương Thành Long đánh trả thù.
Khi cả nhóm đến dãy nhà trọ thuộc khu phố Trà Quang Nam, thị trấn Phù Mỹ.
Thì phát hiện nhóm 10 người chưa rõ danh tính nên cùng nhau xông vào đuổi đánh gây náo loạn khu phố.
Nhận được tin báo, công an huyện Phù Mỹ đã tập trung lực lượng tổ chức ngăn chặn.
Truy bắt và đưa các đối tượng về trụ sở để đấu tranh làm rõ.
Thưa quý vị, một trong những điểm nhấn của mỗi kỳ họp Quốc hội là hoạt động chất vấn.
Tại kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15, sau 2 ngày rưỡi làm việc, phiên chất vấn và trả lời chất vấn đã kết thúc.
Bốn bộ trưởng được chất vấn lần này đã bao quát được phạm vi lãnh đạo quản lý, nắm vững tình hình.
Trả lời thẳng thắn, rõ ràng, cụ thể, xúc tích, không né tránh.
Làm rõ được nhiều vấn đề và dám chịu trách nhiệm trước Quốc hội, trước cử tri.
Trên tinh thần xây dựng và trách nhiệm cao, Quốc hội đã tiến hành chất vấn và trả lời chất vấn.
Đối với bốn nhóm vấn đề liên quan đến lĩnh vực phụ trách của Bộ trưởng Bộ Xây dựng.
Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ trưởng Bộ Nội vụ và Tổng thanh tra Chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã phát biểu làm rõ những vấn đề thuộc trách nhiệm chỉ đạo.
Điều hành của chính phủ và trực tiếp trả lời chất vấn của các đại biểu Quốc hội.
Cùng với các bộ trưởng, trưởng ngành chịu trách nhiệm trả lời chính, đã có 4 phó thủ tướng Chính phủ.
Bảy bộ trưởng gồm các bộ: Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Công an.
Bộ Giáo dục và Đào tạo, Bộ Y tế, Bộ Tài chính, Bộ Công Thương và Thống đốc Ngân hàng Nhà nước.
Đã tham gia trả lời, giải trình làm rõ thêm các nội dung liên quan.
Tôi đánh giá cao các tư lệnh ngành đã nắm rất rõ các cái nhiệm vụ công việc.
Hoạt động của mình và từ đó chỉ ra được những cái việc làm cần làm và những cái trách nhiệm.
Mà các thành viên chính phủ cần phải thực hiện trong thời gian tới.
Quốc hội lựa chọn các cái chủ đề để chất vấn cũng như là trả lời của các cái tư lệnh ngành.
Là rất là xác đáng, rất là đầy đủ và cũng thể hiện được một cái trách nhiệm rất cao.
Đối với cử tri, đối với nhân dân và đối với Quốc hội.
Trong cái việc và tổ chức triển khai thực hiện các cái nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước.
Kỳ vọng của cử tri và của đại biểu cũng đã được các bộ trưởng giải đáp khá đủ.
Nhưng cái quan trọng rằng là làm sao để những giải pháp mà các vị bộ trưởng đặt ra.
Những cái mong muốn đó phải được triển khai và triển khai thực hiện một cách rất là quyết liệt.
Vâng, thưa quý vị, sau phiên chất vấn và trả lời chất vấn.
Bên cạnh việc đã làm sáng tỏ những vấn đề được chất vấn.
Và xác định rõ trách nhiệm của chức danh bị chất vấn.
Thì việc giám sát thực hiện các lời hứa, các cam kết tại nghị trường Quốc hội như thế nào là vấn đề được đặt ra.
Điều này cũng tác động đến tiến trình đổi mới, nâng cao hiệu quả và chất vấn và trả lời chất vấn.
Vậy cụ thể những giám sát đó là gì và cách thức đổi mới ra sao?
Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay đã có cuộc trao đổi với Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Thị An.
Đại biểu Quốc hội khóa 13 xung quanh nội dung này.
Đầu tiên xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Thị An đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân ạ.
Vâng thưa bà, qua theo dõi hoạt động chất vấn và trả lời chất vấn tại kỳ họp lần này.
Nhất là những giải pháp được các trưởng ngành đưa ra trong việc giải quyết những mặt còn tồn tại, hạn chế của ngành, lĩnh vực phụ trách.
Bà đánh giá như thế nào về những quyết tâm đã được các tư lệnh ngành thể hiện?
Câu hỏi để các đại biểu của Quốc hội đã đặt gần như là quét hết các cái vấn đề mà cử tri đang bức xúc.
Thứ hai là trong quá trình trả lời thì tôi thấy các tư lệnh ngành nhìn chung đã nắm được vấn đề.
Thế nhưng mà tuy nhiên thì mỗi bộ trưởng có cái cách khác nhau.
Có những đồng chí nắm được sâu hơn, có đồng chí nắm thật cũng là chưa thật chắc lắm.
Bước đầu các đồng chí đưa ra giải pháp thì có thể chấp nhận được.
Tuy nhiên là tôi nghĩ là về giải pháp thì bây giờ là mới chấp nhận ở cái ghi nhận ở các đồng chí đã đưa ra giải pháp thôi.
Còn có thực hiện có tốt hay không thì tôi nghĩ phải có thực tiễn.
Mà như Thủ tướng nói, tất cả mọi chuyện đều phải kiểm tra qua thực tiễn.
Từ xây dựng cơ chế chính sách cũng phải phù hợp thực tiễn.
Tức là phải kiểm tra qua thực tiễn thì cử tri đang chờ đợi các giải pháp các đồng chí đưa ra thực tiễn đạt như thế nào.
Thì lúc đấy chúng tôi trả lời nó chuẩn xác hơn.
Qua mỗi phiên trả lời chất vấn thì việc thực hiện những điều cam kết.
Trước Quốc hội, cử tri, nhân dân cả nước là vấn đề đang được đặt ra.
Vậy theo bà, chúng ta cần phải tổ chức những hoạt động giám sát như thế nào?
Để thấy được những chuyển biến trong thời gian tới để tránh câu chuyện lời hứa suông.
Tôi nghĩ trong quá trình giám sát thì một là sẽ là thúc đẩy những cái sự cam kết.
Và các đồng chí trưởng ngành của tham mưu trưởng đây là cái thực hiện lời hứa với dân.
Bởi vì đôi khi phải nói là trong cái quá trình thực hiện thì chúng tôi chia sẻ là rất là khó khăn.
Có rất nhiều cái nó xuất hiện mới, nhưng chúng tôi tin rằng với bản lĩnh của các đồng chí tư lệnh ngành.
Và các đồng chí đã hứa, đã cam kết với dân và cử tri, với Quốc hội.
Thì tôi nghĩ là các đồng chí sẽ cố gắng phải thực hiện bằng được.
Và chúng tôi cũng rất mong rằng Quốc hội cũng như là chính phủ hay là Đảng ta.
Cố gắng xây dựng cái đội ngũ cán bộ mà các đồng chí làm như nói.
Và tức là các đồng chí làm như các đồng chí cam kết thì chúng tôi đang hy vọng, đang chờ.
Và chúng tôi tin rằng các đồng chí sẽ thực hiện được.
Tại mỗi kỳ họp, Quốc hội luôn tiến hành tổ chức hoạt động chất vấn và trả lời chất vấn tại nghị trường.
Và qua theo dõi, bà đánh giá như thế nào về những đổi mới trong cách thức?
Chất lượng của hoạt động chất vấn đã được thực hiện trong thời gian qua.
Và cùng với đó là những vấn đề gì đang được đặt ra trong hoạt động chất vấn?
Chọn nhóm vấn đề tôi đã chọn đúng.
Tức là những nhóm vấn đề là rất là bức xúc như vấn đề vừa rồi.
Vấn đề là liên quan đến quản lý các thông tin mạng, tức là vấn đề truyền thông thông tin.
Vấn đề liên quan đến công thương, tức là vấn đề giá xăng dầu.
Vấn đề liên quan đến vấn đề cán bộ, tức là cán bộ làm thế nào thu hút được nhân tài.
Làm sắp xếp đúng, làm nào thu gọn được tổ chức.
Thứ hai là tôi nói là câu hỏi thì ngắn gọn hơn, tức là bớt thời gian hơn.
Và thứ ba là trong thể hiện trong trả lời chất vấn thì các đồng chí trưởng ngành và tham mưu trưởng.
Cũng đã đi thẳng vào vấn đề.
Và một cái nữa tức là bây giờ là có chuyện tranh luận, tranh luận trong chất vấn.
Nếu trả lời không đúng, chưa thật thỏa mãn thì các đồng chí có quyền tranh luận, tôi cho đấy là cái tốt.
Mà cái chất vấn này là cần, đây là một hình thức giám sát.
Thì cần phải kết luận rõ ràng đâu đúng đâu sai.
Và chỉ có như thế thì mới có giải pháp thích hợp được để chúng ta sửa những khiếm khuyết.
Và cũng như là chúng ta phát huy những cái tốt của chúng ta.
Và một lần nữa xin được cảm ơn bà với những chia sẻ vừa rồi ạ.
Sau đây là một số chính sách đáng chú ý, mời quý vị cùng theo dõi.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam vừa ký nghị quyết 144 NQCP về việc bảo đảm thuốc.
Trang thiết bị y tế và thanh toán chi phí khám bệnh chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Chính phủ quyết nghị các bộ Y tế, Kế hoạch và Đầu tư, Tài chính khẩn trương rà soát.
Sửa đổi bổ sung theo thẩm quyền hoặc trình cấp có thẩm quyền.
Sửa đổi bổ sung các văn bản quy phạm pháp luật liên quan đến mua sắm, đấu thầu, sản xuất.
Nhập khẩu thuốc, trang thiết bị y tế thuộc phạm vi quản lý nhằm xử lý nhanh nhất các vướng mắc.
Tạo điều kiện cho các cơ quan đơn vị thực hiện việc mua sắm, đấu thầu thuốc, trang thiết bị y tế.
Vật tư y tế, tránh xảy ra tình trạng thiếu thuốc, trang thiết bị y tế. Các tỉnh tăng cường kiểm tra.
Giám sát, nâng cao năng lực tự chủ, tự chịu trách nhiệm trong mua sắm.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa có văn bản về việc thực hiện quản lý.
Điều hành mặt hàng xăng dầu theo công điện của Thủ tướng Chính phủ.
Văn bản yêu cầu Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã phối hợp với lực lượng quản lý thị trường.
Thường xuyên giả soát, nắm bắt tình hình hoạt động kinh doanh của các cửa hàng xăng dầu trên địa bàn.
Đồng thời giải quyết triệt để hoạt động bán xăng dầu bằng chai lọ trên các tuyến đường thuộc địa bàn quản lý.
Không để xảy ra tình trạng kinh doanh trái phép để trục lợi, gây mất trật tự an ninh, không đảm bảo chất lượng an toàn phòng cháy chữa cháy.
Sau nhiều năm nghiên cứu, Bộ Kế hoạch Đầu tư và Bộ Giao thông Vận tải đang đi đến thống nhất lựa chọn.
Giải vận tốc 250 km một giờ cho dự án đường sắt tốc độ cao Bắc Nam.
Sau quá trình nghiên cứu báo cáo của Bộ Giao thông Vận tải, tư vấn thẩm tra đưa ra nhiều luận cứ.
Cho thấy thiết kế đường sắt tốc độ cao Bắc Nam tốc độ 350 km một giờ là không hợp lý.
Đồng thời đề xuất phương án thiết kế tốc độ 250 km một giờ.
Liên danh tư vấn kiến nghị lựa chọn tàu tốc độ thiết kế 250 km một giờ, tốc độ khai thác 225 km một giờ để chạy hỗn hợp tàu khách và tàu hàng.
Dự án sẽ có tổng mức đầu tư hơn 61 tỷ đô la Mỹ, chia thành 3 giai đoạn.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua những bài viết đáng chú ý sẽ có trên các số báo ra trong sáng ngày hôm nay trong mục điểm báo.
Để chuẩn bị hàng hóa bán vào dịp cuối năm thì nhiều đối tượng đã bất chấp các thủ đoạn để đưa hàng giả, hàng lậu, hàng kém chất lượng ra thị trường tiêu thụ.
Ghi nhận của báo Công an Nhân dân.
Ghi nhận tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ngay từ những ngày đầu tháng 11.
Cơ quan quản lý thị trường cùng các cơ quan chức năng đã triển khai nhiều đợt thanh kiểm tra hàng hóa tại nhiều trung tâm mua sắm lớn.
Phát hiện nhiều chủ cửa hàng không bán hàng không có nguồn gốc, không có giấy tờ chứng minh xuất xứ.
Cá biệt, để chuẩn bị hàng bán cho dịp cuối năm thì nhiều chủ hàng đã bỏ số tiền lớn để nhập các loại hàng trôi nổi bán ra thị trường Việt Nam.
Cùng với đó, nhiều chủ hàng đã sử dụng các thủ đoạn như là làm giả nhãn mác các thương hiệu nổi tiếng.
Sử dụng nhiều hình thức quảng cáo lừa dối.
Mập mờ để bán hàng.
Thậm chí tuồn hàng trôi nổi vào bán với hàng có chất lượng.
Trong khi nhiều doanh nghiệp sản xuất.
Nhất là lĩnh vực dệt may, da giày, đồ gỗ.
Đã phải đóng dây chuyền.
Sa thải lao động.
Thì vẫn còn nhiều đơn vị đang loay hoay tuyển dụng dù đưa ra mức đãi ngộ hấp dẫn.
Song các vị trí yêu cầu trình độ kinh nghiệm lại khó tuyển dụng lao động.
Ghi nhận của báo Lao Động.
Bài viết ghi nhận một số doanh nghiệp hiện nay.
Dù đã đăng tải thông tin tuyển dụng thời gian dài.
Sử dụng nhiều kênh thông tin để tuyển dụng.
Thế nhưng đến nay vẫn chưa thể tuyển được người lao động.
Đặc biệt là tại một số vị trí đặc thù như là nhân viên kỹ thuật, chế biến thực phẩm.
Về vấn đề này, nhiều ý kiến cho rằng.
Tình trạng thiếu lao động tại một số doanh nghiệp.
Có thể sẽ xảy ra nhiều hơn.
Và kéo dài cho đến thời điểm sau Tết Nguyên đán.
Các doanh nghiệp, cơ quan chức năng.
Cần tăng tính dự báo về thị trường lao động.
Để chủ động trong sản xuất kinh doanh.
Cũng về vấn đề này.
Báo điện tử Vietnamnet ghi nhận.
Tại tỉnh Đồng Nai.
Nhiều doanh nghiệp đang lên kế hoạch.
Cho người lao động được nghỉ Tết Nguyên đán năm 2024.
Dài ngày nhất có thể.
Một số công ty thậm chí dự kiến.
Cho công nhân nghỉ gần một tháng.
Bởi việc làm đang ít đi.
Tại thủ đô Hà Nội.
Trong thời gian qua, nhiều đơn vị thi công.
Xây dựng các rào chắn trên đường.
Khiến giao thông ủn tắc.
Khiến người dân rất bức xúc.
Về vấn đề này, báo Kinh tế Đô thị có bài viết.
Dựng rào đường gây ủn tắc giao thông.
Đơn vị thi công thiếu trách nhiệm.
Ghi nhận tại tuyến đường Nguyễn Xiển.
Những ngày gần đây.
Đột nhiên mọc lên nhiều rào chắn.
Gây cản trở giao thông nghiêm trọng.
Tại các vị trí rào chắn cũng không hề có người của đơn vị thi công.
Hướng dẫn giao thông.
Một số còn không có hoạt động xây dựng nào.
Cũng về vấn đề này, báo Thanh Niên cho biết.
Các vị trí rào chắn trên đường Nguyễn Xiển.
Là để phục vụ thi công một số hạng mục.
Của dự án nhà máy nước thải Yên Xá.
Thời gian qua, dự án này đã liên tiếp.
Lập rào chắn trên nhiều tuyến đường.
Tại thủ đô Hà Nội.
Và hầu dẫn giao thông.
Gây ảnh hưởng tới việc lưu thông của các phương tiện.
mười hai đối tượng vừa bị cơ quan kẻ sát điều tra
Công an huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định.
Khởi tố bắt tạm giam.
Để điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Do mâu thuẫn với nhau từ trước nên Huỳnh Ngọc Đại.
Cùng 11 đối tượng đã chuẩn bị.
Các hung khí tự chế đi tìm Trương Thanh Long.
Khi cả nhóm đến dãy nhà trọ.
Thuộc khu phố Trà Quang Nam, thị trấn Phù Mỹ.
Phát hiện một nhóm 10 người chưa rõ danh tính.
Đã cùng nhau xông vào đuổi đánh.
Gây mất an ninh trật tự.
Nhận được tin báo, công an huyện Phù Mỹ tập trung lực lượng.
Tổ chức ngăn chặn truy bắt và đưa các đối tượng.
Về trụ sở để đấu tranh làm rõ.
Do không tìm được đối thủ.
Một nhóm thanh niên chặn người đi đường.
Rồi dùng vỏ chai thủy tinh tuyếp sắt.
Đánh đập gây thương tích.
Công an quận Tây Hồ, Hà Nội.
Đang củng cố hồ sơ xử lý đối tượng.
Vũ Minh Nghĩa, Nguyễn Văn Trung, Vũ Thanh Tùng.
Trần Duy Khánh cùng sinh năm 2005.
Chú quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Và làm rõ 5 đối tượng liên quan đến vụ.
Dùng hung khí gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Trước đó do mâu thuẫn trên mạng xã hội.
Với nhóm của Trần Mạnh Cường.
Chưa xác định nhân thân.
Vũ Minh Nghĩa tập trung nhóm bạn rủ nhau.
Đi tìm gặp nhóm Cường để đánh nhau.
Cả nhóm của Nghĩa đi trên 11 xe máy.
Mang theo 6 tuyếp sắt đầu gắn dao nhọn.
Hai két vỏ chai thủy tinh các loại.
Giao Tông.
Khi trên đường đi tìm nhóm của Cường.
Đến đoạn đường Võ Chí Công và Nguyễn Hoàng Tôn.
Thuộc phường Xuân La thấy ba người đi xe máy.
Dù không hề quen biết.
Nhưng cả nhóm đã tấn công các nạn nhân.
Sau khi hành hung các nạn nhân.
Cả nhóm đã phân công nhau đi phi tang.
Và cất dấu hung khí.
Công an tỉnh Bình Phước.
Phối hợp với công an thị xã Chơn Thành.
Đang tổ chức khám nghiệm điều tra.
Làm rõ cái chết của một nam thanh niên.
Nạn nhân được phát hiện tử vong.
Trong bụi cỏ bên đường vào sáng ngày 6 tháng mười một.
Trước đó vào khoảng 6 giờ sáng cùng ngày.
Một người dân đi cạo mủ cao su.
Ở khu vực phường Minh Hưng.
Thị xã Trơn Thành.
Phát hiện một chiếc xe máy.
Đang nằm bên lề đường.
Người này lại gần kiểm tra.
Phát hiện một nam thanh niên tử vong trong bụi cỏ bên đường. Nhận được tin báo, lực.
Lượng công an đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Điều tra làm rõ.
Tại hiện trường, danh tính của nạn nhân được xác định.
Tên Vi Văn Kiên, 33 tuổi.
Là người địa phương phường Minh Thành.
Nguyên nhân vụ việc đang được cơ quan chức năng.
Điều tra làm rõ.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Chiếm đoạt khoảng 1,3 tỷ đồng.
Trong quá trình làm thủ tục.
Để cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Một cán bộ địa chính xã Lộc Thành.
Huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng khởi tố bắt tạm giam.
Quá trình làm thủ tục.
Cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Hai hộ dân Nông Thị Thu Huyền.
Với vai trò là công chức địa chính xã.
Đã có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Chiếm đoạt số tiền 1,3 tỷ đồng.
Cơ quan chức năng cũng đã thi hành lệnh bắt tạm giam.
Trần Văn Định, chú xã Lộc Thành, Bảo Lâm.
Để làm rõ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bị can Định được xác định có vai trò.
Đồng phạm liên quan trong vụ án này.